Thưa quý vị, tuyên ngôn độc lập năm 1945 được Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc vào ngày 2 tháng 9 năm 1945.
Là văn kiện mang giá trị thời đại sâu sắc.
Đó là sự khẳng định một cách rất rõ ràng về quyền của con người.
Dù được sinh ra từ đâu, vào thời điểm nào thì đều có quyền và được hưởng quyền con người.
Mà cụ thể là quyền được sống, quyền tự do và quyền mưu cầu hạnh phúc.
Từ sự khẳng định về chân lý lịch sử đó và từ quyền của mỗi người, của mọi người.
Trong Tuyên ngôn độc lập, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nâng lên tầm cao mới.
Thành quyền dân tộc, khẳng định quyền tự do độc lập.
Tuyên ngôn độc lập năm 1945 đã trở thành sợi chỉ đỏ xuyên suốt.
Để các thế hệ người Việt Nam ghi nhớ thông điệp.
Giữ vững nền độc lập tự do của Tổ quốc, bảo vệ độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ.
Một mùa thu lịch sử nữa lại về.
Không khí ngày Tết độc lập đầu tiên của dân tộc cách đây 70.
đã trở thành một nơi đặc biệt
Thành niềm tự hào thiêng liêng của hơn 92 triệu trái tim người Việt Nam.
Và được đánh dấu mốc từ ngày 2 tháng 9 năm 1945.
Khi Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc tuyên ngôn độc lập.
Khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nay là nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tuyên ngôn độc lập 1945 chỉ với hơn 1.000 từ.
Đó là lời khẳng định mạnh mẽ của dân tộc Việt Nam.
Về độc lập chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ.
Và ở đó, mỗi người dân Việt Nam đều có quyền sống.
Quyền sung sướng và quyền tự do.
Tất cả mọi cái người rất là tự hào.
Trước kia mình là nô lệ.
Bây giờ mình là người độc lập, là chủ của đất nước.
Cho nên đi trên đường phố ai cũng có vẻ hiên ngang.
Có một cái khí thế nó khác.
Năm đi qua, độc lập, tự do, hạnh phúc.
Luôn là khát vọng cháy bỏng và là nguồn động lực to lớn.
Để nhân dân Việt Nam có được những thành tựu lớn như ngày hôm nay.
Sự ổn định chính trị và ổn định nền kinh tế vĩ mô.
Là cơ sở then chốt trong sự nghiệp đổi mới tại Việt Nam.
Có được một nền hòa bình và thịnh vượng.
Thế nhưng đâu đó vẫn có những tiếng nói lạc lõng.
Kích động biểu tình trên toàn quốc.
Trên các trang mạng xã hội xuất hiện nhiều video clip.
Hình ảnh phát tán lời kêu gọi kích động tổng biểu tình.
Vào dịp Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2.
Tháng 9 của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Và các đối tượng cơ hội chống đối chính trị.
Hòng thổi lên thành một cuộc cách mạng về dân chủ, nhân quyền.
Phủ nhận ý nghĩa thiêng liêng của hòa bình, độc lập, tự do.
Đây là âm mưu thâm độc của các thế lực phản động.
Với dã tâm gây ra những bất ổn về chính trị.
Câu chuyện của một số nước như khu vực Trung Đông và Bắc Phi.
Rơi vào cuộc đảo chính hay khủng hoảng chính trị.
Đã dẫn tới những hậu quả nặng nề từ.
Các cuộc chiến tranh.
Với cái chết của hàng chục nghìn người.
Tình trạng đói nghèo cùng một cuộc di cư khổng lồ.
Đó là bài học cho chúng ta.
Họ có một cái mục đích nhất định là chống phá.
Về cái xã hội của chủ nghĩa của Việt Nam đấy và nhà nước Việt Nam.
Bản chất thực là chống lại chế độ chính trị hiện hành ở Việt Nam.
Bản chất thực của những kẻ đó là muốn thay đổi chế độ chính trị này.
Bản chất thực của những kẻ đó là muốn.
Giành lại cái mà chúng đã không làm được.
Trước năm 1975 bằng vũ lực, bằng vũ lực quân sự.
Cho nên những người của ta hiện nay.
Mà có thể là những người dân thiếu hiểu biết tham gia biểu tình.
Thì một phần là vì họ không được thông tin đầy đủ.
Một phần nữa là vì những.
Định như văn kiện của Đảng.
Để mà phát triển sản xuất là cái mục tiêu của toàn Đảng, toàn dân và nhân dân.
Cùng với các lực lượng chức năng có trách nhiệm thực hiện cái việc đó.
Muốn như thế thì công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Sử dụng tất cả các hệ thống chính trị.
Kể cả các cái trưởng thôn, trưởng bản rồi chính quyền cấp xã.
Rồi đến giáo viên trong các nhà trường đều đồng tình tham gia.
Thì chắc chắn công tác phổ biến, cái vận động toàn dân tham gia.
Chống khủng bố.
Mà nguy cơ cho khủng bố Việt Nam là sẽ thành công. Tinh thần yêu nước, đoàn kết luôn là truyền thống và sức mạnh của nhân dân ta. Thế nhưng lòng yêu nước cần phải được thể hiện một cách đúng đắn, tránh bị kẻ xấu lợi dụng để lừa mị, lôi kéo, phá hoại an ninh chính trị, ổn định hòa bình của đất nước. Bởi bảo vệ độc lập tự do.
Chủ quyền đất nước không chỉ là quyền, đó còn là nghĩa vụ thiêng liêng của mỗi người, là sự tiếp nối tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh đã được khẳng định từ trong tuyên ngôn độc lập năm 1945, cách đây 73 năm.